Liên quan tới những tác động của dịch COVID-19, hãng Universal Pictures cho biết sẽ công chiếu phim điện ảnh thuộc quyền phát hành của họ trên các nền tảng video, đồng thời phát hành rạp toàn cầu.
Quyết định phát hành phim cùng thời điểm ở nhà và ngoài rạp của Universal Pictures làm thay đổi phương thức phát hành truyền thống thường chỉ đưa một phim điện ảnh mới lên các nền tảng khác nhau sau 90 ngày kể từ lúc ra rạp.
Tuy nhiên, tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp khiến nhiều rạp đóng cửa, khán giả e ngại đến nơi công cộng, khiến cho các nhà sản xuất, phát hành nghĩ cách đối phó. Họ nghĩ đến lượng khán giả khổng lồ đang ở nhà nhiều hơn ra đường.
Universal nói trong thông cáo rằng sẽ theo dõi thị trường và điều chỉnh khi tình huống thay đổi.
Những phim vừa phát hành gần đây như The Hunt, The Invisible Man, Emma cũng được đưa lên hệ thống nền tảng video theo yêu cầu.
Mức giá được đưa ra là 19,99 đô la cho 48 giờ.